Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3 và áp thấp, những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Nước lũ trên các sông trên địa bàn tỉnh dâng cao đã gây ngập lụt tại một số huyện, thành phố.
Ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp, dân sinh và gây ra nhiều sự cố trên hệ thống công trình thủy lợi, đê điều của tỉnh.
Theo tổng hợp từ Chi cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Toàn tỉnh Hà Nam có trên 770 hectare lúa bị ngập úng, trong đó gần 170 hectare bị mất trắng.
Trên 360 hectare phải dặm tỉa lại, hơn 880 hectare cây màu bị ảnh hưởng, hơn 115 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Trong đó ngập hoàn toàn là 111 hectare, bị tràn bờ là 4,2 hectare.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các nhà thầu.
Các công ty khai thác công trình công thủy lợi và địa phương huy động nhân lực, vật lực, phương tiện.
Theo phương châm bốn tại chỗ, bơm nước cứu lúa và hoa màu, xử lý kịp thời các sự cố rò rỉ, tràn, sạt lở đê, sạt lở đê bồi, kè.
Chỉ đạo các địa phương tập trung gieo cấy, dặm tỉa lại, chăm sóc lúa, bảo vệ đàn vật nuôi, thủy sản.
Vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm, khu đô thị, nguồn nước sinh hoạt.